Xin chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng tối và đêm nay, thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ và Thanh Hóa sẽ có sự thay đổi đáng kể.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc tràn xuống nên mưa rông tại đây sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Trong mưa rông có tiềm bẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt sẽ giảm nhanh.
Về đêm chỉ giao động từ 15 đến 18 độ, vùng núi có nơi là dưới 14 độ, trời rét.
Còn ban ngày, mức nhiệt cao nhất chỉ xung quanh ngưỡng là 19 hai mươi hai độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Quý vị nên phải chú ý lựa chọn những trang phục phù hợp.
Đặc biệt là cho các em nhỏ để đảm bảo sức khỏe trước đợt rét sâu này.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng tới thời tiết ở khu vực.
Từ Nghệ An trở vào đến Khánh Hòa gây ra mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh còn lại thuộc Ninh Thuận và Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi do nằm xa hệ thống gây mưa.
Nhiệt độ ở các tỉnh từ Nghệ An vào đến Thừa Thiên Huế sẽ giảm mạnh, trời chuyển rét.
Với nhiệt độ giao động từ 20 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa, nhiệt độ ở ngưỡng là 23 hai mươi bảy độ.
Trong khi đó tại Ninh Thuận và Bình Thuận, mức nhiệt trong ngưỡng 25 đến 30 độ.
Tại khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục nằm ở rìa phía Bắc rãnh thấp xích đạo.
Nên vẫn có mưa rông rải rác lúc chiều tối và tối.
Trong mưa rông cần đề phòng cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên vẫn ở ngưỡng là 27 ba mươi độ.
Còn Nam Bộ là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Nhiệt độ sẽ giao động từ 23 đến 28 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh dần lên mức là cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội đêm có mưa rào, gió chuyển hướng đông bắc cấp 3, cấp 4, trời chuyển rét.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày mai có mưa rào nhẹ, sau giảm nhanh.
Nhiệt độ sẽ phổ biến 17 đến 22.